Công an Nhân dân. Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị.
Giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2022, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng.
Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. Tại hội nghị, các đại biểu đã báo cáo tình hình.
Kết quả thực hiện các nguồn vốn đầu tư, kinh phí mua sắm những tháng đầu năm 2022, mặc dù ngay từ.
Năm, lãnh đạo bộ và các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp đôn đốc, chỉ đạo triển khai kế hoạch.
Vốn và giải ngân. Tuy nhiên, việc giải ngân vốn đầu tư của công an các đơn vị địa phương và các đơn vị.
Cấp cục còn chậm, trong đó có một số nguyên nhân khách quan như tác động của dịch bệnh, giá vật tư.
Vật liệu xây dựng tăng, nhiều phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ mua sắm là hàng nhập khẩu, mất nhiều thời.
Gian khảo sát nguồn hàng, ảnh hưởng đến tiến độ giải ngân. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê.
Tuyến yêu cầu các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, của Bộ Công an và.
Các cơ quan chức năng về nhiệm vụ giải pháp đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư, xác định đây là một.
Nhiệm vụ chính trị trọng tâm năm 2022. Sau hội nghị, các đơn vị cần rà soát lại tình hình, khả năng.
Thực hiện để lập lại biểu tiến độ phù hợp. Thủ trưởng đơn vị phải trực tiếp phụ trách chỉ đạo công tác.
Giải ngân với tinh thần quyết liệt, thường xuyên giao ban kiểm tra tiến độ thực hiện dự án. Còn với.
Các cơ quan chức năng, Thứ trưởng yêu cầu phải cử cán bộ trực tiếp công tác tại đơn vị, triển khai kế.
Hoạch vốn chậm, có tỷ lệ giải ngân thấp để phối hợp hướng dẫn, giải quyết khó khăn vướng mắc, không để.
Chậm những việc trong thẩm quyền được giao. Bên cạnh đó, hướng dẫn và chủ động công tác xây dựng kế.
Hoạch đầu tư, công tác chuẩn bị đầu tư cho năm 2023. Chiều nay tại cuộc họp báo về dự kiến chương.
Trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, đại diện Văn phòng Quốc hội cho biết Quốc hội sẽ họp tập.
Trung trong thời gian 19 ngày, trong đó khai mạc vào ngày 23 tháng 5 tới đây và bế mạc vào ngày 16 tháng 6.
Năm 2022. Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành xem xét thông qua 5 dự án luật, trong đó có dự án.
Luật cảnh sát cơ động, ba dự thảo nghị quyết, trong đó có nghị quyết về thí điểm mô hình tổ chức hoạt.
Động lao động, hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam. Cho ý kiến đối với 6 dự án luật.
Khác. Bên cạnh đó, Quốc hội cũng dành nhiều thời gian để xem xét các vấn đề kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước và các vấn đề quan trọng khác. Về công tác giám sát, Quốc hội sẽ giám sát tối.
Cao về thực hiện chính sách pháp luật về công tác quy hoạch kể từ khi luật quy hoạch có hiệu lực.
Thi hành. Đặc biệt, Quốc hội sẽ dành thời gian 2 ngày rưỡi để tiến hành phiên chất vấn và trả lời.
Chất vấn. Đến nay, Văn phòng Quốc hội đã nhận được 18 báo cáo của các đoàn đại biểu Quốc hội về vấn.
Đề chất vấn, trong đó có 29 nhóm vấn đề liên quan đến Thủ tướng, Tòa án nhân dân tối cao và 14 bộ trưởng.
Trưởng ngành. Trong nỗ lực phục vụ nhân dân tốt hơn, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức tập huấn trực.
Tuyến cho công an các phường, xã, thị trấn và công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức về dịch vụ công.
Trực tuyến. Hiện nay Công an thành phố Hồ Chí Minh đã nâng cấp độ dịch vụ công trực tuyến từ mức độ 3.
Lên mức độ 4 trên cổng dịch vụ Bộ Công an. Nhằm nâng cao cập nhật, thay đổi, điều chỉnh về thủ tục hành.
Chính dịch vụ công trực tuyến được vận hành thông suốt, đáp ứng các yêu cầu về chức năng kỹ thuật theo quy định.
Hướng dẫn người dân, doanh nghiệp, các cơ quan đơn vị sử dụng hiệu quả hệ thống phần mềm một cửa.
Phần nâng cao số lượng hồ sơ xử lý trực tuyến, đặc biệt đem tới sự tiện lợi nhanh chóng và sự hài.
Lòng của người dân, doanh nghiệp khi làm các thủ tục về hành chính. Theo đó, Công an thành phố.
Chí Minh sẽ thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, cung cấp 100% các dịch vụ.
Công trực tuyến trên cổng dịchvucông.bocôngan.gov.vn và làm theo các bước hướng dẫn.
Là đã hoàn thành việc nộp hồ sơ. Thay vì ở mức độ 3, sau khi hoàn tất nộp hồ sơ trực tuyến, người dân.
Sẽ đi tới nơi cấp để nhận kết quả hoặc nhận qua đường bưu điện về địa chỉ đã đăng ký có tính cước.
Thì ở độ 4, người dân sẽ nắm được tiến độ giải quyết và nhận kết quả trực tuyến. Như vậy giảm.
Hẳn việc đi lại cũng như thời gian của người dân doanh nghiệp. Riêng đối với công tác phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do có tính chất đặc thù liên quan đến mọi tổ chức cá nhân nên phòng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ duy trì thủ tục ở cả cấp độ 3 và 4. Thưa quý vị và các đồng.
Chí kể từ ngày mai 21 tháng 5, công an các phường, xã, thị trấn được cấp đăng ký, cấp biển số cho xe.
Mô tô, xe gắn máy, kể cả xe máy điện. Đây là một bước đi thể hiện quyết tâm cải cách hành chính của Bộ.
Công an nhằm giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức, chi phí đi lại khi mà giải quyết các thủ.
Tục hành chính trong lĩnh vực đăng ký quản lý phương tiện. Hiện tại, lực lượng công an.
Các xã phường đã sẵn sàng để thực hiện nhiệm vụ mới. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Tuyên Quang.
Thực hiện theo thông tư 15 và 16 của Bộ Công an thì là chúng tôi cán bộ phòng tham mưu được phân.
Công đi đến 25 xã trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Cài đặt và hướng dẫn sử dụng để cấp đăng ký xe mô tô trên địa bàn xã. Cán bộ chúng tôi thì là phải đi từ sớm rồi, từ sớm là qua cả trưa.
Đến tận chiều tối thì cố gắng là làm sao mà cho nó kịp tiến độ, không kể trưa lẫn ngày. Với quyết tâm.
Cao, tính đến ngày 15 tháng 5, toàn bộ 25 đơn vị công an cấp xã trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã cơ.
Bản đáp ứng các điều kiện để thực hiện công tác đăng ký xe. Cán bộ chiến sĩ công an xã cũng đã được.
Tập huấn nghiệp vụ, bảo đảm làm đúng thao tác, đúng quy trình khi thực hiện nhiệm vụ. Theo ước tính thì.
Sẽ có khoảng từ 200 đến 250 xe sẽ được đăng ký biển số tại địa bàn cấp xã. Khi đề án này được triển khai.
Thì nó sẽ giảm tải rất nhiều về con đường đi lại cũng như rất thuận tiện cho người dân trong.
Trình cấp biển số xe và cũng sẽ giảm thiểu lượng công việc cho công an cấp huyện cũng như phòng cảnh sát giao thông. Công an xã Yên Phú cũng đã.
Phối hợp với đội giao thông công an huyện, phòng cảnh sát giao thông cũng như phòng.
Tham mưu công an tỉnh rà soát cái điều kiện cơ sở vật chất tại công an xã như hệ thống máy tính, bàn ghế.
Trang thiết bị đủ và test là cái đường truyền để phục vụ công tác cấp biển số cho nhân dân. Tại địa bàn các tỉnh.
Miền núi, do hệ thống giao thông còn nhiều hạn chế nên quãng đường di chuyển từ xã tới trung tâm huyện.
Là khá xa và vất vả. Chính vì vậy, chủ trương cấp đăng ký xe máy tại xã là một cải cách thủ tục.
Hành chính có ý nghĩa rất lớn. Trước kia thì người dân chúng tôi phải đi mua cái xe phải xuống tận công an huyện.
Để làm thủ tục đăng ký. Thế bây giờ thì có cái chương trình trên cho người dân có đăng ký tại xã thì rất.
Thuận tiện cho người dân đỡ phải đi lại xa, hai tạo điều kiện để nó thông thoáng này thì.
Để đăng ký xe máy tại xã phường, người dân cần thực hiện 3 bước. Bước 1. Nộp.
Lệ phí trước bạ. Bước 2. Chuẩn bị và nộp hồ sơ đăng ký xe máy. Theo điều 10 của thông tư số 58 năm 2020.
Của Bộ Công an thì hồ sơ đăng ký xe máy bao gồm các giấy tờ sau: tờ khai đăng ký xe, giấy tờ.
Nguồn gốc xe, giấy tờ chuyển quyền sở hữu xe, giấy tờ lệ phí trước bạ xe, xuất trình chứng minh nhân.
Dân hoặc thẻ căn cước công dân của chủ xe hoặc sổ hộ khẩu. Ngoài ra, chủ xe cũng cần chuẩn bị lệ phí.
Đăng ký xe máy giao động từ 50.000 đồng đến 4 triệu đồng tùy nơi sinh sống và giá trị xe. Bước 3, bấm.
Chọn biển và giao biển số. Sau khi đã hoàn thành các bước nộp lệ phí trước bạ và nộp hồ sơ đăng ký xe.
Thì chủ xe được bấm chọn biển số và giao biển số cùng giấy hẹn lấy đăng ký xe. Thưa quý vị, dữ liệu.
Dân cư phải đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống. Đây là yêu cầu đặc biệt quan trọng được lãnh đạo Bộ Công an.
Nhấn mạnh bởi đây là yếu tố có ý nghĩa mang tính chất quyết định đối với cơ sở dữ liệu quốc gia về.
Dân cư khi thực hiện việc kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu của các bộ ngành khác.
Việc làm sạch dữ liệu phải được duy trì thường xuyên hàng ngày, trong đó việc bổ sung cập nhật dữ.
Liệu dân cư cũng phải được triển khai ngay từ cơ sở. Nhiều giải pháp làm sạch dữ liệu đã được lực lượng.
Công an từ cấp xã thực hiện một cách đồng bộ, cụ thể. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hải Dương.
100% người dân sinh sống trên địa bàn xã Thanh Xá đều đã được công an xã thu thập, cập nhật.
Thông tin trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Tuy nhiên, trên thực tế vẫn có những di.
Động về nhân khẩu nhất định. Vì vậy định kỳ, lực lượng công an xã đều họp bàn nắm thông tin đối.
Chiếu dữ liệu thông tin dân cư với thông tin công dân trong sổ quản lý về cư trú, tàng thư hồ sơ hộ.
Khẩu trước khi chỉnh sửa cập nhật đồng bộ lên hệ thống. Phần dữ liệu dân cư này được sạch và đảm bảo.
Theo đúng quy trình pháp luật đưa ra, vận động người dân và tuyên truyền để người dân hiểu được.
Cái tầm quan trọng căn cước và cái dữ liệu dân cư quốc gia. Lực lượng công an xã chúng tôi cũng đã triển khai.
Làm sao cố gắng quyết tâm để hoàn thành xong sớm so với chỉ tiêu Bộ và giám đốc công an tỉnh, trưởng công an huyện đã giao.
Còn tại xã Thanh Hải, với trên 14.000 nhân khẩu, là địa bàn có đông dân cư lớn nhất của huyện.
Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, việc bảo đảm yếu tố nuôi sống dữ liệu cũng đã và đang đặt ra nhiều khó khăn.
Với một địa bàn lớn như xã Thanh Hải. Khi triển khai đồng thời như thế này thì cũng có rất nhiều các thủ.
Chúng tôi gắn trách nhiệm trong việc quản lý công dân. Có những công dân thì chỉ đăng ký thường.
Trú ở địa bàn nhưng lại không có mặt ở huyện. Ví dụ như đối với huyện Thanh Hà chúng tôi là có 877 công dân trong độ tuổi 14 22.
một nghìn bốn trăm hai mươi hai là đăng ký thường trú tại địa bàn nhưng lại không có mặt ở nhà thì trong đó chúng tôi đã xác
Định là được hơn 600 công dân là có nơi đăng ký thường trú, có nơi cư trú rõ ràng tại tỉnh khác. Thế còn lại một số công dân khác thì.
Vẫn chưa xác định được cụ thể nơi đăng ký, nơi cư trú đâu thì chúng tôi sẽ tiến hành yêu cầu.
Ban dân cấp xã là đồng chí tổ trưởng tổ công tác đề án 06 cùng với trưởng công an và các.
Ban ngành là phải đi xuống tận nhà thôn xác minh rà soát, sau đó là cung cấp thông tin đầy đủ để.
Công an huyện trao đổi với cảnh sát quản lý chính các đơn vị địa phương và để yêu cầu công dân ở nơi đấy.
Phải đăng ký tạm trú hoặc là xóa thường trú tại đây để làm thủ tục lưu trú mới tại nơi mới. Thì có như thế chúng ta mới quản lý con người.
Thông tin dân cư phải bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống ngay từ xã. Và công an xã là lực lượng phải nắm thông tin dân cư chính xác nhất trên địa bàn quản lý.
Đây là yêu cầu được Ban Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương quán triệt, triển khai thực hiện tại 12 công an huyện, thị xã, thành phố và 235 xã trong toàn tỉnh.
Trong đó gắn trách nhiệm công việc cụ thể đối với người đứng đầu.
Quá trình mà đi thu thập để làm sạch thông tin cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Vừa phải đến từng nhà.
Đi từng ngõ gõ từng nhà, rà từng người.
Vừa phải phối hợp với các ban ngành đoàn thể và thậm chí là phải qua nhiều kênh để thu thập được các cái tài liệu để làm sạch và làm đúng dữ liệu.
Thế quá trình triển khai thực hiện với cái tinh thần quyết tâm vượt khó của cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi thường xuyên trực 100% để làm sạch, làm sống dữ liệu cho đúng đủ kịp thời với tiến độ.

Cũng từ công tác làm sạch dữ liệu.
Việc xác thực và cung cấp tài khoản định danh điện tử cho mỗi công dân sẽ bảo đảm tính chính xác, đúng con người, đúng thông tin.
Tạo thuận lợi cho người dân khi thực hiện các dịch vụ công trực tuyến mà không phải kê khai lại.
Bởi thông tin đã được khai thác từ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mở ra nhiều tiện ích để người dân doanh nghiệp được thụ hưởng từ các dịch vụ công trực tuyến ngay từ cơ sở.
Thưa quý vị và các đồng chí, bức ảnh này được chụp từ đêm qua khi mà các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vừa dập tắt đám cháy trên đường Lạc Long Quân, Hà Nội.
Khoảnh khắc được thu trọn vẹn vào ống kính thêm một lần nữa khắc họa hình ảnh của người lính cứu hỏa nói riêng và người chiến sĩ công an nói chung, tận tụy vì nhân dân phục vụ.
Cháy xảy ra đúng thời điểm diễn ra trận bán kết bóng đá nam. Mọi sự chú ý đều đổ dồn về diễn biến của trận bóng.
Khói đen mù mịt, lửa lan nhanh tại dãy nhà tạm trong ngõ, vừa là nơi ở, vừa là nơi sản xuất kinh doanh.
Suốt gần 3 giờ đồng hồ, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Nụ cười ám khói, giấu vào trong đó những phút chiến đấu không mệt mỏi với sức nóng của lửa và khét lẹt của khói.
Giấu cả vào đó, quyết tâm phải cứu cho bằng được cả người và của.
Và giấu cả vào trong đó niềm hạnh phúc cuối ngày khi nỗ lực được đổi lại bằng sự an toàn của tất cả mọi nhà.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tiếp tục khởi tố hai bị can có liên quan tới vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14.
Đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tổng thống Mỹ tới Hàn Quốc bắt đầu chuyến công du châu Á đầu tiên của ông kể từ khi nhậm chức.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Trần Văn Hai, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đồng Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông báo kết luận thanh tra tỉnh Đồng Tháp về việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế sinh phẩm.
Cho thấy có 30 gói thầu về hồ sơ trình tự thủ tục cơ bản, các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận là một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng.
Việc theo dõi nhập xuất kho chưa hợp lý.
Trong đó các đơn vị trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã mua 60 gói thầu.
Với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị cơ sở.
Y tế khác trên địa bàn.
Liên quan tới vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC 14.
Đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tiếp tục khởi tố ra lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với hai bị can.
Bị can vừa bị khởi tố bắt giữ gồm Bùi Văn Tiệp sinh năm 1988, chú tỉnh Ninh Bình.
Và Đặng Văn Dũng, sinh năm 1994, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đều có chức vụ trưởng ca thu phí công ty cổ phần và dịch vụ.
Đường cao tốc Việt Nam.
Trước đó vào ngày 2 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự Hoàng Ngọc Khuê cùng đồng phạm phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc địa bàn thôn Đại An, xã An Thịnh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ đầu năm 2020 đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi hai, các bị can trên đã thực hiện theo chỉ đạo của bị can Nguyễn Văn Hưng.
Đã bị bắt tạm giam ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Nguyên đội trưởng đội thu phí trạm thu phí IC 14, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Cho các xe ô tô quá khổ giới hạn, quá tải trọng được mua vé tham gia giao thông.
Trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai trái quy định, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Khoảng năm 2020 thì dưới sự chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Văn Hưng là đội trưởng của tôi.
Tôi và 14 đồng chí trưởng ca khác.
Cùng thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Hưng đã chỉ đạo là cho xe quá tải vào đường cao tốc. Thì
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, chúng tôi đã thành lập một nhóm Zalo.
Có tên là trưởng ca thu phí.
Và chúng tôi đã thông qua cái nhóm Zalo đấy để liên lạc công việc chung về vấn đề thu phí.
Cũng như phối hợp để thực hiện.
Nhiệm vụ dưới chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Hưng cho xe quá tải vào đường cao tốc và.
Sau khi thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi sẽ hàng tháng tôi sẽ tổng hợp số lượng xe.
Và sau khoảng 2-3 tháng thì đồng chí Hưng sẽ đưa số lượng tiền cho một đồng chí trưởng ca nào đó.
Và sẽ chia về cho các đồng chí ở các xã.

đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện nguyễn văn hưng đã đưa số lượng tiền cho một đồng chí trưởng ca nào đó
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên đã khởi tố tạm giam 17 bị can.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra, làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của các bị can.
Và các đối tượng liên quan trong vụ án để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Sau hơn 2 ngày xét hỏi tại phiên tòa xét xử sơ thẩm 17 bị cáo.
Trong vụ án thất thoát tài sản xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam.
Viết tắt là VIM.
Chiều ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trong đó nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, nguyên Tổng Giám đốc Vim Trần Ngọc Hà.
Bị đề nghị tuyên phạt từ 15 năm đến 16 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh với bị cáo Trần Ngọc Hà, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị mức án với 15 bị cáo khác.
Trong đó Lâm Chí Quang, nguyên tổng giám đốc VIM từ 10 đến 11 năm tù.
Vũ Từ Công, nguyên kế toán trưởng Vim từ 8 đến 9 năm tù.
Và 13 bị cáo khác bị đề nghị từ 24 tháng tù treo đến 18 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi, nguyên trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên VIM.
Bị đề nghị từ 24 đến 30 tháng tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bản luận tội nêu rõ trong vụ án này, các bị cáo được giao chức trách quan trọng.
Quản lý tài sản lớn của nhà nước, song vẫn thiếu trách nhiệm để xảy ra sai phạm.
Các bị cáo cố tình thực hiện trái với các quy định của Vim, gây thất thoát tài sản nhà nước.
Tổng cộng hơn 380 tỷ đồng.
Quá trình diễn ra phiên tòa, bị cáo Trần Ngọc Hà đã tác động gia đình bồi thường hơn 1 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội và đề nghị mức án.
Các luật sư bào chữa và các bị cáo đã tham gia đối đáp.
Nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm mà Viện Kiểm sát đã cáo buộc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra bổ sung vụ án hình sự.
Nguyễn Thế Kiên cùng đồng phạm sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố khác.
Theo quyết định trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung số 1035 QD VKSTC V2.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ngày 10 tháng 5 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành bản kết luận.
Điều tra bổ sung vụ án hình sự số 06 BKL VPCQCSDT và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố 6 bị can Lê Đình Nhân, Nguyễn Thế Kiên.
Nguyễn Hữu Trí, Hà Thanh Hòa, Nguyễn Thị An và Vũ Vi Minh Trí về tội sử dụng mạng máy tính. Mạng.
Viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào khoảng giữa tháng 5 năm 2016, Nguyễn Thế Kiên, Nguyễn Hữu Trí và Hà Thanh Hòa.
Nguyễn Thị An bàn bạc lập công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư khoáng sản Hoàng Long. Thế nhưng.
Nguyễn Thế Kiên và đồng phạm không thực hiện hoạt động kinh doanh theo ngành nghề đăng ký mà huy.
Động vốn theo mô hình đa cấp, các thành viên công ty hưởng lợi từ tiền của các bị hại.
Bằng thủ đoạn đó, từ ngày 1 tháng 6 năm 2016 đến tháng 11 năm 2017.
Kiên và đồng phạm đã chiếm đoạt số tiền 102 tỷ đồng của 161 bị hại. Tới nay, Kiên và đồng.
Phạm đã trả lại các bị hại 44 tỷ đồng, số còn lại Kiên và đồng phạm chiếm đoạt sử dụng mục đích khác.
Trong vụ án, cơ quan điều tra xác định Nguyễn Thế Kiên là người chủ mưu cầm đầu chỉ đạo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo cho các bị hại và những người liên quan biết.
Liên hệ với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 2 để được giải quyết.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua tại thành phố Hội An, Festival nghề truyền thống vùng miền.
Lần thứ nhất Quảng Nam 2022 đã chính thức khai mạc. Đây là một trong những hoạt động trọng tâm.
Của năm du lịch quốc gia, tái hiện sinh động các giai đoạn phát triển nghề truyền thống của tỉnh.
Quảng Nam nói riêng và các tỉnh thành đại diện cho từng khu vực trên cả nước nói chung.
Festival nghề truyền thống vùng miền lần thứ nhất Quảng Nam 2022.
Quy mô gần 100 gian hàng với sự tham gia của hơn 60 nghệ nhân, thợ giỏi từ tỉnh Quảng Nam.
Thành phố Hà Nội, tỉnh Thanh Hóa, Đắk Lắk, Đồng Tháp và các tỉnh thành khác.
Các sản phẩm nghề truyền thống được chọn lựa để trưng bày, triển lãm tại các gian hàng.
Cùng với hoạt động biểu diễn thực cảnh nghề truyền thống đặc sắc như nghề gốm, dệt thổ cẩm, dệt.

quý vị có thể nhận thêm nhiều thông tin về các sản phẩm nghề truyền thống vùng miền lần thứ nhất quảng nam hai nghìn hai mươi hai
trong bốn ngày diễn ra festival
trong bốn ngày diễn ra festival

trong bốn ngày diễn ra festival từ mười chín tháng năm đến hai mươi năm tháng năm còn có nhiều hoạt động như tham quan các điểm du lịch làng nghề
trong bốn ngày diễn ra festival từ mười chín tháng năm đến hai mươi năm tháng năm còn có nhiều hoạt động như tham quan các điểm du lịch làng nghề toà đam ban giải pháp bảo tồn phát triển nghề truyền thống
Có nhiều hoạt động như tham quan các điểm du lịch làng nghề, tọa đàm bàn giải pháp bảo tồn, phát triển nghề truyền thống.
Tháo gỡ khó khăn, kết nối cung cầu, tìm đầu ra cho sản phẩm nghề.
Thông qua cái festival làng nghề, các nghề truyền thống lần này thì chúng tôi mong muốn để giới thiệu với mọi người.
Thấy được những cái giá trị vô cùng quý giá của các cái nghề truyền thống.
Và thông qua đó cũng muốn tôn vinh các cái nghệ nhân, những người đã gắn bó rất lâu năm với các nghề truyền thống này.
Và chúng tôi cũng mong muốn được giao lưu học hỏi với các nghề truyền thống, các làng nghề khác ở trên cả nước.
Là sự kiện quan trọng trong chuỗi các hoạt động của năm du lịch quốc gia.
Festival nghề truyền thống vùng miền lần thứ nhất Quảng Nam đã thể hiện sự nỗ lực vượt qua khó khăn.
Phục hồi phát triển các làng nghề nói riêng và phát triển kinh tế nói chung của Quảng Nam.
Và các tỉnh thành khác trên cả nước.
Festival được kỳ vọng mở ra cơ hội cho các đơn vị, doanh nghiệp làng nghề truyền thống.
Tăng cường các hoạt động liên kết.
Hợp tác, nghiên cứu, tìm kiếm các giải pháp phát triển bền vững làng nghề gắn với bảo tồn.
Phát triển văn hóa thông qua các nghề truyền thống.